chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hôm nay là ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2020.
Xin kính chúc quý vị khán giả của truyền hình nhân dân có một năm mới bình an, hạnh phúc.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết của chương trình.
Ngay trong ngày mùng 1 tháng 2, tức mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2020.
Sở Du lịch Khánh Hòa và hãng hàng không Vietnam Airlines.
Phối hợp với cảng hàng không quốc tế Cam Ranh tổ chức lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên.
Sông đất Nha Trang, Khánh Hòa.
Chuyến bay chở 138 hành khách từ Hà Nội hạ cánh xuống Khánh Hòa lúc 8 giờ 55 phút.
Đã nhận được nhiều quà tặng như hoa, lưu niệm và lì xì đầu năm của lãnh đạo tỉnh và các đại biểu.
Đặc biệt, có 3 hành khách may mắn được nhận phần quà đặc biệt do Vietnam Airlines tài trợ.
Trong năm 2022, Khánh Hòa phấn đấu đón hơn 1,2 triệu lượt khách, tăng 100% so với năm 2021.
Trong đó có 1,16 triệu lượt khách nội địa và 40 lượt khách quốc tế.
Năm nay do diễn biến dịch bệnh tại nhiều địa phương còn phức tạp nên các địa điểm vui chơi giải trí.
Du xuân cũng bị hạn chế. Tuy nhiên, quý vị và các bạn cũng đừng lo lắng.
Những thông tin mà chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây sẽ là lựa chọn thú vị.
Để chúng ta có thể du xuân trong những ngày đầu năm mới này.
Với chủ đề Tết Việt, Tết phố Xuân Nhâm Dần.
2022, chuỗi hoạt động văn hóa nghệ thuật mừng Đảng, mừng Xuân 2022 do Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và Phố cổ Hà Nội.
Phối hợp cùng với các đơn vị, cá nhân, tổ chức đã khai mạc trong những ngày cận Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Hàng loạt các hoạt động tái diễn Tết xưa sẽ diễn ra trong dịp Tết Nguyên đán này.
Chương trình Tết Việt Tết phố Xuân Nhâm Dần và lễ khai mạc triển lãm tranh hổ Nhâm Dần 2022.
Diễn ra tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội, 50 Đào Duy Từ, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sự hiện diện của những bức tranh hổ từ truyền thống đến hiện đại trong Tết Việt, Tết phố.
Cũng góp phần làm cho không khí đón xuân Nhâm Dần thêm ý nghĩa.
Là một thành phố du lịch nổi tiếng, Đà Nẵng luôn chú trọng tới việc thiết kế đường hoa đẹp mắt.
Mỗi dịp Tết Nguyên đán để phục vụ nhu cầu du xuân của người dân và du khách.
Dù vừa trải qua một năm chịu tác động nặng nề của dịch bệnh.
Nhưng những sắc màu vui tươi của đường hoa xuân đang thành hình trên bờ sông Hàn.
Cũng đã mang lại sức sống mới cho thành phố biển.
Trung này, bờ sông Hàn trở nên rực rỡ với những thảm hoa tươi nhiều màu sắc và các tiểu cảnh bắt mắt.
Trong đó, linh vật của năm Nhâm Dần được tạo hình đa dạng, lúc uy phong dũng mãnh, lúc ngộ nghĩnh gần gũi.
Biểu tượng chúa Sơn Lâm cũng gắn liền với rừng cây, truyền đi thông điệp bảo vệ môi trường.
Và các loài động vật hoang dã.
Dù chưa hoàn thiện nhưng đường hoa vẫn thu hút nhiều người tới chiêm ngưỡng chụp ảnh lưu niệm.
Với chủ đề Xuân quê hương, ấm tình nhân ái, đường hoa Nguyễn Huệ Tết năm nay.
Vừa mang ước vọng về một tương lai tươi sáng đến với công chúng thưởng ngoạn.
Vừa gửi gắm tri ân với đồng bào cả nước đã dành sự tương trợ, tình cảm to lớn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là những hy sinh, vất vả của lực lượng tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Khu du lịch Suối Tiên, công viên văn hóa Đầm Sen, Thảo Cầm Viên.
Là những địa điểm tham quan vui chơi giữ nguyên giá vé và tổ chức nhiều chương trình xuân đặc biệt.
Để phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán 2022 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các khu du lịch này sẽ mở cửa từ sáng mùng 1 Tết với giá vé cụ thể như sau.
Suối Tiên bán vé theo hình thức combo với giá từ 180.000 đồng đến 415.000 đồng một vé cho trẻ em.
Từ 290.000 đồng đến 680.000 đồng một vé cho người lớn.
Công viên văn hóa Đầm Sen, vé cổng có giá 120.000 đồng một người lớn, 80.000 đồng một trẻ em.
Thảo Cầm Viên Sài Gòn với giá vé 60.000 đồng một người lớn và 40.000 đồng một trẻ em.
Thưa quý vị, với đồng bào dân tộc Giao ở trên những dẻo cao.
Tết là dịp gìn giữ và phát huy phong tục truyền thống mang đậm bản sắc riêng biệt.
Tết cũng là cầu nối giúp cho mọi người trong thôn bản xích lại gần nhau hơn.
Hãy cùng phóng viên truyền hình nhân dân khám phá những nét chấm phá thú vị.
Trong những ngày Tết của đồng bào dân tộc Giao ở một thôn vùng cao của tỉnh Bắc Cạn.
Ngày cuối cùng của năm, những người lớn tuổi trong bản hướng dẫn các cháu nhỏ trong gia đình.
Chuẩn bị gạo, thịt và lá rong để gói bánh chưng.
Với những người dân tộc Giao, bánh trưng ngày Tết vô cùng quan trọng nên được làm rất tỉ mỉ.
Các cháu được học làm bánh từ nhỏ.
Dịp lễ Tết thế này những người trẻ bọn em học được rất nhiều.
Học được cách làm bánh truyền thống, cách làm bún, bún của dân tộc mình ấy.
Để sau này mình dạy cho con cháu của mình nữa.
Lễ cúng gia tiên là nghi lễ cầu kỳ và được người dân chờ đón nhất trong năm.
Vào ngày cuối cùng của năm, những sản vật ngon nhất được lựa chọn để dâng lên tổ tiên.
Người có vị trí quan trọng nhất trong gia đình, báo cáo tổ tiên, thần linh.
Và cầu mong năm mới mùa màng tươi tốt, bội thu.
Với người Dao, Tết là sợi dây kết nối quá khứ với hiện tại.
Trong những ngày Tết, các hoạt động như gói bánh trưng, làm bún, thịt lợn hay đi thăm hỏi nhau.
Luôn có rất nhiều người trẻ tham gia.
Mùng 1 Tết thì bà con ở trên này thì đi giao lưu.
Mùng 1 thì phải đi từng nhà một, rủ nhau đi nhà này xong lại sang nhà khác để.
Mùng 1 thì chơi với nhau và chơi từ sáng đến tối.
Từ ngày mùng 1 trở đi là Tết chơi đến hôm mùng 5 thì toàn là mặc truyền thống của mình đi chơi, giao lưu với nhau.
Những năm gần đây, đồng bào dân tộc Giao ở Phiêng Phàng ngày càng hòa nhập cùng dòng chảy của thời đại.
Tích cực xây dựng nông thôn mới, giữ gìn môi trường.
Xây dựng bản làng ngày càng ấm no.
Những nét đặc trưng văn hóa về trang phục, tín ngưỡng, phong tục tập quán.
Vẫn luôn được bà con nơi đây gìn giữ, bảo tồn.
Đây cũng là cơ sở để nơi đây trở thành điểm du lịch cộng đồng trọng điểm của huyện Ba Bể.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về các chính sách có liên quan đến nhiều mặt.
Của đời sống xã hội bắt đầu có hiệu lực từ tháng 2 năm 2022.
Mỗi năm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đều có mức điều chỉnh tiền lương thu nhập đã đóng bảo hiểm xã hội.
Đây là hệ số giúp bù đắp lại sự mất giá của đồng tiền ở các thời điểm khác nhau.
Vì thế còn được gọi là hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội.
Theo thông tư 36 có hiệu lực từ ngày 20 tháng 2 năm 2022, hệ số trượt giá năm nay có sự tăng nhẹ.
Hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội năm 2022 nhích nhẹ so với năm.
2021 khiến mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của người lao động cũng sẽ tăng.
Nhờ đó, các khoản tiền được tính dựa trên mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của người lao động cũng tăng theo.
Thông tư 18 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2022.
Chính thức tăng thời gian làm thêm cho người lao động làm công việc sản xuất có tính chất thời vụ.
Theo thông tư này, tổng số thời gian làm việc tiêu chuẩn và số giờ làm thêm trong một tuần của người lao động không quá 72 giờ.
Tổng số thời gian làm thêm trong một tháng quy định là không quá 40 giờ. Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2022, Nghị định 131 của Chính phủ quy định miễn tiền sử dụng đất cho người có công. Cụ thể, miễn tiền sử dụng đất đối với người.
tổng số thời gian làm thêm trong một tháng quy định là không quá bốn mươi giờ
Sau khi cơ quan, tổ chức có thẩm quyền kết luận người đó không có hành vi tham nhũng.
Thưa quý vị và các bạn, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cộng đồng doanh nghiệp mong muốn gói hỗ trợ nhanh chóng được triển khai để tạo thêm nguồn lực cho doanh nghiệp lấy đà vượt khó.
Gói hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội mới khoảng 350.000 tỷ.

Và giò lụa gửi tặng đến các cán bộ công nhân viên để đón xuân Nhâm Dần 2024.
Mặc dù không khí đón Tết năm nay ở thủ đô Phnom Penh không náo nhiệt.
Nhưng trong bối cảnh dịch bệnh đang dần được đẩy lùi.
Thì đây là một cái Tết rất đặc biệt và đầy tình yêu thương.
Trong bối cảnh các trường học tại Australia trở lại dạy học trực tiếp.
Giới chức y tế nước này đã chuẩn bị sẵn cho các tình huống số ca mắc mới sẽ tăng trở lại.
Dựa trên tình hình thực tế của từng địa phương, chính quyền từng nơi có đề ra quy định.
Xử lý tình huống xuất hiện ca nhiễm tại trường học.
Bang New South Wales của Australia quy định phụ huynh có con mắc COVID-19.
Phải thông báo cho cơ quan y tế bang thông qua ứng dụng của chính quyền.
Cũng như trường học càng sớm càng tốt. Trẻ sẽ phải tự cách ly trong 7 ngày.
Thời gian cách ly này cũng giống với quy định ở bang Victoria.
Trong khi đó tại bang Queensland, trường học mở trực tiếp trở lại từ ngày 7 tháng 2.
Các trường cũng được yêu cầu thực hiện xét nghiệm nhanh cho học sinh, giáo viên và nhân viên.
Trong khi đeo khẩu trang là quy định bắt buộc.
Tại các trường trung học.
Các học sinh nhiễm bệnh mà không có triệu chứng.
Có thể quay trở lại trường học sau 7 ngày.
Nếu không sẽ phải tự cách ly cho đến khi các triệu chứng biến mất.
Tại bang Tasmania, các trường sẽ quay lại học trực tiếp từ ngày 9 tháng 2.
Theo đó, mỗi học sinh phải xét nghiệm nhanh hai lần trước khi đến lớp.
Trẻ sẽ phải học online nếu có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Và phải cách ly 7 ngày hoặc đến khi không còn triệu chứng.
Nhu cầu khí đốt tự nhiên sẽ giảm mạnh ở châu Âu và chậm lại ở châu Á trong năm nay.
Do giá ga tăng kỷ lục.
Và có thể tiếp tục tăng do căng thẳng giữa Nga và phương Tây.
Đây là dự báo vừa được Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA đưa ra trong ngày 31 tháng 1.
Báo cáo của IEA cho biết do cung không theo kịp cầu.
Cộng thêm tình trạng thiếu bất ngờ đã khiến khí đốt trên thị trường khan hiếm và giá tăng mạnh.
Giá tăng khiến nhu cầu về khí đốt trong nửa cuối năm 2021 bị kìm hãm.
Số liệu của IEA cho thấy tiêu thụ khí đốt đã tăng 4,6% trong năm 2021.
Hơn gấp đôi mức giảm do dịch COVID-19 năm 2020.
Theo báo cáo, nhu cầu khí đốt tăng trong ngắn hạn sẽ phụ thuộc vào thời tiết trong mùa hè ở Bắc bán cầu.
IEA cho rằng với giả định nhiệt độ bình thường, tăng trưởng của thị trường khí đốt tự nhiên sẽ chậm lại do giá khí đốt cao.
Hệ quả là nền kinh tế cũng sẽ mở cửa ở mức vừa phải.
Trong khi đó, căng thẳng về nguồn cung có thể sẽ giảm bớt.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Còn bây giờ, chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Thanh Hương.